Suốt từ ngày hôm qua mùng 4 Tết cho đến thời điểm hiện tại, tại bến phà Vàm Cống qua sông Hậu nối tỉnh An Giang Đồng Tháp.
Và bến phà An Hòa nối thành phố Long Xuyên, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang liên tục bị ùn tắc, phải mất tới hàng giờ xe mới có thể qua được phà.
Tại bến phà Vàm Cống, xe ô tô du lịch và xe chở khách bị ùn tắc, đỗ hai dãy nối đuôi nhau hàng cây số trên quốc lộ 91 kéo dài tới cầu Cái Sắn giáp thành phố Cần Thơ.
Nguyên nhân là do rất đông người dân ở hai tỉnh An Giang, Kiên Giang đổ về các khu công nghiệp, khu chế xuất ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương để chuẩn bị đi làm trở lại sau dịp nghỉ Tết.
Cộng thêm một lượng lớn xe chở khách đi chơi xuân, hành hương du lịch từ các nơi đổ về đến An Giang và quay trở về.
Mặc dù bến phà Vàm Cống đã cho vận hành cả hai bến phụ, tăng cường thêm phà dự phòng, nhưng các loại xe ô tô, xe tải, xe khách nằm xếp hàng kéo dài trên quốc lộ 91, chờ rất lâu mới qua được phà.
Bến phà An Hòa nối thành phố Long Xuyên và huyện Chợ Mới, tình trạng ùn tắc xe kéo dài gần 5 km.
Xe ô tô và xe tải xếp hàng dài từ đường Lý Thái Tổ, đường Hùng Vương đến gần cầu Hoàng Diệu, thành phố Long Xuyên.
Nguyên nhân được cho là do lượng xe chở khách đi hành hương chùa Bà Chúa xứ núi Sam ở thành phố Châu Đốc quá nhiều.
Các xe ô tô phải nhích từng chút một, nhiều đoàn xe chờ gần 3 giờ đồng hồ mới qua được phà, trong khi chiều ngược lại khá thông thoáng.